Đà tăng trưởng của Việt Nam chậm lại kể từ đầu năm nhưng vẫn có triển vọng tích cực.
Đó là nhận định của Ngân hàng Thế giới về tình hình kinh tế Việt Nam trong báo cáo thường niên công bố vừa qua.
Theo báo cáo, ngành dịch vụ đạt kết quả tốt, dấu hiệu cho thấy nhu cầu trong nước, đặc biệt là tiêu dùng tư nhân vẫn tăng bền vững.
Tỷ lệ nợ GDP giảm từ mức đỉnh 63,7% năm 2016 xuống còn khoảng 58,4% năm 2018.
Tăng trưởng của kinh tế Việt Nam giảm tốc do tác động của những yếu tố bất lợi bên ngoài đối với các ngành kinh tế quan trọng.
Dịch tả lợn châu Phi bùng phát và giá cả quốc tế suy giảm, ảnh hưởng nặng nề đến sản lượng nông nghiệp.
Ngoài ra, sức cầu bên ngoài yếu đi làm tăng trưởng chững lại.
Mặc dù vậy, tăng trưởng GDP trong năm 2019 được dự báo sẽ giảm còn 6,6% do chính sách tài khóa và tín dụng liên tục bị siết chặt.
Chỉ số lạm phát dự kiến sẽ vẫn duy trì dưới chỉ tiêu lạm phát chính thức là 4,4.
Ngân hàng Thế giới cảnh báo rủi ro tiếp tục gia tăng do tình trạng bất định toàn cầu tăng lên cùng sự leo thang của căng thẳng thương mại.
Rủi ro bên ngoài còn trở nên phức tạp hơn khi kết hợp với nguy cơ dễ tổn thương trong nước.
Bao gồm chậm trễ trong quá trình củng cố tình hình tài khóa, cải cách doanh nghiệp nhà nước.
Do đó, Việt Nam cần điều chỉnh chính sách kinh tế vĩ mô trong trường hợp rủi ro nêu trên trở thành hiện thực.
Dẫn đến suy giảm sâu hơn so với dự kiến.